Đoàn công tác của Ủy ban Thường vụ Quốc hội do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Bình Phước.
Chủ tịch Quốc hội cũng đã tham dự phiên khai mạc kỳ họp thứ 12 Hội đồng Nhân dân tỉnh Bình Phước khóa 9.
Đồng chí Huỳnh Thị Hằng, Phó Bí thư Thường trực, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bình Phước.
Báo cáo với Chủ tịch Quốc hội cùng đoàn công tác về tình hình kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm 2015.
Theo đó, Bình Phước tiếp tục duy trì tốc độ tăng trưởng đạt trên 5,3%, cơ cấu kinh tế tiếp tục chuyển dịch đúng hướng.
GRDP bình quân đầu người đạt trên 67 triệu đồng một năm, hệ thống chính trị được củng cố.
Công tác xây dựng Đảng có nhiều chuyển biến, quốc phòng an ninh được giữ vững.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã ghi nhận và đánh giá cao sự đồng lòng.
Đoàn kết của cả hệ thống chính trị, góp phần xây dựng tỉnh Bình Phước ngày càng phát triển.
Cũng trong sáng nay, đoàn công tác của Quốc hội đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Phước.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trần Tuệ Hiền, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước báo cáo với đoàn công tác của Quốc hội.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội và công tác xây dựng hệ thống chính trị, đồng thời kiến nghị.
Với đoàn công tác của Quốc hội một số nội dung như.
Quy hoạch và mở rộng phát triển công nghiệp, triển khai các tuyến đường kết nối vùng.
Bố trí nguồn vốn phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
và các dự án dân cư trên tuyến biên giới.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao sự phát triển bứt phá.
Của tỉnh Bình Phước trong những năm gần đây và ghi nhận những kiến nghị của tỉnh Bình Phước.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị trong thời gian tới, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Phước.
Cần đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Triển khai có hiệu quả các giải pháp phòng chống tham nhũng, suy thoái, tự chuyển hóa.
Trước hết, phải chỉ đạo Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bình Phước thật tốt.
Chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng các thành viên trong đoàn công tác.
Đã đến thăm gia đình thương binh 1/4 Nguyễn Viết Mẫu và mẹ Việt Nam anh hùng Hà Thị Tần.